Thưa quý vị, hội nhập quốc tế có ý nghĩa quan trọng đối với công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam trong thời kỳ đổi mới.
Từ hội nhập kinh tế quốc tế là trọng tâm, đến nay hội nhập quốc tế đã mở rộng trên tất cả các lĩnh vực.
Trong tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay, mời quý vị cùng lắng nghe những chia sẻ của Thứ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn.
Về kết quả hội nhập quốc tế trong lĩnh vực chính trị, an ninh, quốc phòng sau 5 năm triển khai nghị quyết số 22 của Bộ Chính trị. Ladies and gentlemen, in
từ hội nhập quốc tế là trọng tâm đến nay hội nhập quốc tế là triển khai nghị quyết số hai mươi hai của bộ chính trị an ninh quốc phòng sau năm năm triển khai nghị quyết số hai mươi hai của bộ chính trị
Chỉ còn chưa đầy 12 tháng nữa trước khi chặng đua F1 đầu tiên tại Hà Nội sẽ chính thức diễn ra.
Hàng triệu người sẽ theo dõi những cuộc đua tốc độ của các siêu sao trên đường đua Hà Nội.
Điều này đồng nghĩa với việc mọi công tác chuẩn bị đã được chuẩn bị kỹ càng ngay từ bây giờ.
Đó cũng sẽ là những nội dung mà chúng tôi gửi tới quý vị trong tiểu mục Việt Nam yêu thương hôm nay.
Diễn đàn cấp cao hợp tác quốc tế Vành đai và Con đường lần thứ hai tại Bắc Kinh, Trung Quốc.
Ngày 25 tháng 4, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hội kiến với Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Tại buổi hội kiến, Thủ tướng khẳng định Việt Nam kiên trì đường lối đối ngoại độc lập.
Tự chủ, hòa bình, hợp tác và phát triển, luôn coi trọng thúc đẩy quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Phát triển ổn định, lành mạnh và bền vững, lâu dài, hoan nghênh và ủng hộ sáng kiến vành đai và con đường.
Bảo đảm các nguyên tắc hợp tác hòa bình, bình đẳng và cùng có lợi, tôn trọng lẫn nhau, phù hợp với luật pháp quốc tế.
Hướng đến mục tiêu đóng góp cho sự phát triển và thịnh vượng chung của tất cả các nước.
Về phần mình, Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước Trung Quốc coi trọng quan hệ với Việt Nam.
Nhất trí cùng Việt Nam duy trì tiếp xúc cấp cao, tăng cường tin cậy chính trị, thúc đẩy các lĩnh vực hợp tác thực chất.
Mở rộng giao lưu nhân dân, củng cố quan hệ hữu nghị truyền thống.
Cũng nhân dịp tham dự diễn đàn cấp cao hợp tác quốc tế Vành đai và Con đường lần thứ hai tại Bắc Kinh, Trung Quốc.
Ngày 26 tháng 4, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã hội đàm với Thủ tướng Quốc vụ viện Trung Quốc Lý Khắc Cường.
Ngay sau cuộc hội kiến, hai nhà lãnh đạo đã chứng kiến lễ trao ba văn bản hợp tác trong lĩnh vực kinh tế kỹ thuật.
Các sản phẩm sữa của Việt Nam xuất khẩu sang Trung Quốc, văn hóa và du lịch.
Nhân dịp Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc dự diễn đàn lần này.
Các bộ ngành hai nước đã ký một số văn bản hợp tác khác trên lĩnh vực nông nghiệp.
Nhân dịp này, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã gặp các doanh nghiệp hàng đầu của Trung Quốc và thế giới.
Thuộc nhóm các lĩnh vực như cơ sở hạ tầng, năng lượng, tài chính, công nghệ.
Thủ tướng đã dự lễ kỷ niệm 5 năm Vietjet mở đường bay tới Trung Quốc.
Và chứng kiến lễ ký biên bản ghi nhớ giữa tập đoàn TH True Milk và công ty trách nhiệm hữu hạn thực phẩm quốc tế Vô Tích Kim Kiều.
Chiều cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm, gặp gỡ, nói chuyện với đông đảo cán bộ đại sứ quán.
Và cộng đồng người Việt Nam đang học tập và sinh sống tại Trung Quốc, đánh giá cao tình cảm quý báu.
Luôn hướng về quê hương đất nước, đóng góp thiết thực vào việc củng cố và phát triển quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Diễn đàn lần này với chủ đề Hợp tác vành đai và con đường, định hình tương lai chung tươi sáng hơn.
Có ý nghĩa thúc đẩy xu thế tự do hóa thương mại trên thế giới, xây dựng một thế giới hòa bình, thịnh vượng, phát triển bền vững.
Sự tham dự của Việt Nam tại diễn đàn lần này thể hiện chủ trương đa dạng hóa, đa phương hóa trong quan hệ đối ngoại.
Chủ động và tích cực hội nhập quốc tế trên cơ sở nguyên tắc hợp tác hòa bình, bình đẳng và cùng có lợi, tôn trọng lẫn nhau.
Phù hợp với luật pháp quốc tế và hiến trương Liên Hợp Quốc.
Trên tinh thần đó, Việt Nam luôn hoan nghênh các sáng kiến kết nối, trong đó có sáng kiến vành đai và con đường.
Và tham gia các hoạt động của diễn đàn này ngay từ đầu.
Chiều ngày 25 tháng 4 tại nhà Quốc hội, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Đã có cuộc hội đàm với đoàn đại biểu Quốc hội Lào do Phó Chủ tịch Quốc hội Lào.
Somphanh Phânkhami làm trưởng đoàn sang thăm làm việc tại Việt Nam.
Tại cuộc hội đàm, hai bên nhất trí cho rằng.
Quốc hội Việt Nam và Lào cần nghiên cứu và triển khai các hoạt động hợp tác mới.
Chú trọng việc trao đổi kinh nghiệm công tác xây dựng pháp luật phục vụ hội nhập quốc tế.
Hoạt động giám sát chung việc thực hiện các thỏa thuận hợp tác đã ký kết giữa hai nước.
Quốc hội hai nước sẽ phối hợp chặt chẽ, tăng cường trao đổi thông tin.
Kinh nghiệm trong lĩnh vực lập pháp cũng như thực hiện các chức năng giám sát.
Và quyết định các vấn đề lớn của đất nước.
Trong khuôn khổ hội nghị gặp gỡ Nhật Bản Bắc Trung Bộ diễn ra tại Nghệ An.
Sáng ngày 26 tháng 4, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Đã tiếp đại sứ đặc mệnh toàn quyền Nhật Bản tại Việt Nam, ông Umeda Kunio.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ khẳng định nền kinh tế Việt Nam Nhật Bản.
Có tính chất bổ sung cho nhau và lãnh đạo hai nước đã có cam kết về chiến lược kết nối.
Hai nền kinh tế, nên trong quan hệ với các nước nói chung và với Nhật Bản nói riêng.
Đại sứ Umeda Kunio cho biết các tổ chức doanh nghiệp Nhật Bản đã trao đổi.
Làm việc với 6 tỉnh khu vực Bắc Trung Bộ, thông qua đó hiểu rõ thêm về tiềm năng.
Thế mạnh của các địa phương, các tổ chức doanh nghiệp của Nhật Bản sẽ truyền đạt.
Giới thiệu những tiềm năng, thế mạnh đó tới các địa phương, doanh nghiệp của Nhật Bản.
Ngày 23 tháng 4, Hội nghị hẹp Bộ trưởng Kinh tế ASEAN lần thứ 25 đã diễn ra tại Phuket.
Thái Lan. Tại hội nghị lần này, các nhà lãnh đạo kinh tế ASEAN đã thảo luận.
Ra soát và đưa ra chỉ đạo đối với các nội dung hợp tác kinh tế ASEAN trong năm 2019 và cho định.
Hướng cho giai đoạn sắp tới, Thứ trưởng Bộ Công Thương Trần Quốc Khánh là trưởng đoàn Việt Nam.
Với tư cách là chủ tịch luân phiên ASEAN, nước chủ nhà Thái Lan đưa ra chủ đề chung cho.
Hợp tác kinh tế ASEAN năm 2019 là thúc đẩy hợp tác vì sự bền vững với 13 ưu tiên thuộc.
Ba trụ cột chính trong lĩnh vực kinh tế, bao gồm định hướng tương lai, tăng cường tính kết nối.
Và phát triển bền vững một cách toàn diện.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin đáng chú ý trong tuần qua.
That is the end of the notable news stories from the past week. Trước khi đến với những chia sẻ với Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn trong tiểu mục Chuyện Việt Nam.
Mời quý vị cùng đến với một đoạn phóng sự ngắn ngay sau đây để có thể hiểu hơn về công cuộc hội nhập.
Quốc tế của Việt Nam, chủ động, sáng tạo, hiệu quả vì phát triển nhanh và bền vững.
Before meeting with Deputy Minister of Foreign Affairs Bui Thanh Son in the Vietnam.
mời quý vị cùng đến với một đoạn phóng sự ngắn ngay sau đây để có thể hiểu hơn về công cuộc hội nhập
quốc tế của việt nam chủ động sáng tạo hiệu quả vì phát triển nhanh và bền vững
Hội nhập quốc tế có ý nghĩa quan trọng đối với công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong thời kỳ đổi mới.
Từ hội nhập kinh tế quốc tế là trọng tâm.
Đến nay, hội nhập quốc tế đã mở rộng trên tất cả các lĩnh vực.
Nghị quyết 22 của Bộ Chính trị tháng 4 năm 2013, khóa 11 đã khẳng định đường lối đối ngoại chủ động, tích cực hội nhập quốc tế toàn diện.
Nghị quyết số 06 NQTU ngày 5 tháng 11 năm 2016 của Ban chấp hành Trung ương khóa 12 nhấn mạnh.
Cần tăng hiệu quả của hội nhập kinh tế quốc tế, bảo đảm giữ vững ổn định chính trị xã hội.
Trong bối cảnh nước ta tham gia các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Đó là Việt Nam không đặt tham vọng trở thành người giỏi nhất trong toàn cầu hóa.
Nhưng Việt Nam muốn là bạn của những người giỏi nhất.
Việt Nam có đủ tự tin để làm điều đó.
Đồng thời Việt Nam có khát vọng trở thành một quốc gia phát triển thịnh vượng.
Đó là khát vọng mãnh liệt, không thua kém với bất kỳ quốc gia nào trên thế giới.
Để cụ thể hóa đường lối đối ngoại của Đảng về hội nhập quốc tế.
Bộ Chính trị đã ban hành nghị quyết 22 ngày 10 tháng 4 năm 2000.
Với nghị quyết 22, tiến trình hội nhập kinh tế quốc tế của đất nước đã chuyển sang một giai đoạn mới.
Giai đoạn hội nhập toàn diện dựa trên ba trụ cột.
Kinh tế, chính trị, quốc phòng an ninh, văn hóa xã hội, khoa học công nghệ, giáo dục đào tạo.
Năm 2019 đánh dấu 5 năm thành lập Ban Chỉ đạo Quốc gia về hội nhập quốc tế.
Ban chỉ đạo có nhiệm vụ giúp Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đề ra các định hướng chiến lược.
Các giải pháp lớn liên quan đến hội nhập quốc tế, đề xuất những nhiệm vụ trọng tâm, trọng điểm.
Thúc đẩy triển khai hội nhập quốc tế trong từng giai đoạn.
Kết quả lớn nhất đó là cái sự chuyển biến về nhận thức và hành động trong việc hội nhập quốc tế.
Đó là từ chỉ tham dự, bây giờ đã chuyển sang là.
Chủ động tham gia và tích cực đóng góp xây dựng cơ chế cũng như thể chế của đa phương.
Và đặc biệt là xây dựng các luật của trong đa phương.
Đó là cái sự chuyển biến lớn nhất trong vòng 5 năm qua trên tất cả các lĩnh vực.
Từ chính trị, quốc phòng, an ninh đến kinh tế.
Cái thứ hai đó là việc tham gia của cả các bộ ngành địa phương cũng như người dân vào hội nhập quốc tế.
5 năm qua, ta đã thiết lập, củng cố khuôn khổ quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với 8 đối tác.
Đến nay, Việt Nam đã có mạng lưới quan hệ với 28 đối tác chiến lược và toàn diện.
Trong đó có đủ các nước ủy viên thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Việt Nam đã nỗ lực vươn lên để đóng vai trò nòng cốt, dẫn dắt tại các diễn đàn khu vực quốc tế.
Nhất là ASEAN, ASEM, APEC, đồng thời tích cực đóng góp xây dựng định hình các thể chế đa phương.
Và trật tự kinh tế chính trị quốc tế minh bạch, công bằng, dân chủ bền vững.
Đồng thời khai thác, phát huy tối đa lợi ích mà đa phương đem lại.
Trong khuôn khổ Liên Hợp Quốc, nhóm châu Á Thái Bình Dương nhất trí đề cử Việt Nam làm ứng cử viên duy nhất của nhóm.
Cho vị trí Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2000.
Nhiều quốc gia khác cũng ủng hộ Việt Nam vào trọng trách này.
Phải nói rằng là trong cái quá trình chúng ta.
Hội nhập quốc tế thì có một cái nhiệm vụ đặt ra rất lớn là làm sao.
Là chúng ta vừa đóng góp vào công việc chung của cộng đồng quốc tế mà vừa đảm bảo cái lợi ích của chúng ta.
Thế thì chúng ta tham gia là thành viên chính thức của Ủy ban Luật Thương mại Quốc tế.
Thì chúng ta có điều kiện tham gia sâu hơn vào cái quá trình thảo luận.
Xem xét các vấn đề mà các quốc gia và các doanh nghiệp cũng như là các cá nhân đặt ra trong các hoạt động thương mại quốc tế.
Từ đó là chúng ta có cái tiếng nói sớm hơn và sâu hơn đối với lại các cái văn bản, các văn kiện pháp lý được xem xét.
Và từ đó chúng ta có được cái không chỉ đóng góp vào cộng đồng những cái công việc chung của luật thương mại quốc tế.
Mà chúng ta đảm bảo được những cái lợi ích chính đáng của chúng ta.
Ngay như vấn đề bây giờ, một vấn đề đang rất được quan tâm.
Một trong những vấn đề trọng tâm đang được trao đổi hiện nay trong Ủy ban Luật Thương mại Quốc tế.
Đó là vấn đề cải tổ cái hệ thống giải quyết tranh chấp.
Giữa các nhà đầu tư và các quốc gia.
Mà chúng ta biết rằng là hiện nay là chúng ta là một trong những điểm đến.
Với cái tổng lượng đầu tư nước ngoài vào Việt Nam rất lớn.
Thế thì trong quá khứ và chắc chắn trong tương lai sẽ nảy sinh những cái tranh chấp giữa các cái nhà đầu tư và chính phủ Việt Nam.
Thế thì cái vấn đề cải tổ cái hệ thống này làm sao nó hiệu quả, nó công bằng là rất quan trọng.
Và vấn đề nữa là cũng qua quá trình đó thì chúng ta tích lũy được thêm kinh nghiệm, có thêm tri thức.
Để chúng ta vận dụng vào cho cái việc là hoàn thiện cái hệ thống pháp luật của chúng ta.
Cũng như là chúng ta thực thi được tốt hơn những cái công ước ở trong nước và đào tạo cán bộ.
Đồng thời là tăng cường cái khả năng phối hợp giữa các bộ ngành liên quan.
Bởi vì trong vấn đề này là về mặt khu vực nhà nước là chúng ta sẽ phải có cái sự tham gia rất là tích cực của không chỉ Bộ Ngoại giao.
Mà của các cái bộ ngành khác như là Bộ Công Thương, Bộ Kế hoạch Đầu tư, Bộ Tài chính, Tòa án Nhân dân tối cao.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao và Bộ Tư pháp.
nhưng đồng thời trong quá trình này là chính quá trình là chúng ta cũng phải phát triển
Tham khảo, bởi vì là khi mà chúng ta giải quyết các tranh chấp thì giải quyết ở cơ chế pháp lý, trong đó có cái vấn đề liên quan trọng tài.
Việt Nam thể hiện là một thành viên có trách nhiệm, đóng góp và gìn giữ hòa bình tại một số điểm nóng trên thế giới.
Lần đầu tiên ta tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Triển khai bệnh viện dã chiến cấp 2 tới Nam Sudan.
Giữ vững an ninh, ổn định biên giới trên bộ.
Chủ động kiên quyết kiên trì đấu tranh bảo vệ chủ quyền biển đảo theo chiến lược biển Việt Nam đến năm 2020.
Và chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam đến năm 2030.
Ngoài ra, hội nhập quốc tế về văn hóa, xã hội, khoa học công nghệ, y tế và giáo dục đào tạo.
Cũng được triển khai mạnh mẽ, đồng bộ, tạo thuận lợi cho hội nhập kinh tế quốc tế.
Góp phần giữ vững an ninh quốc gia, gìn giữ và phát huy bản sắc dân tộc.
Thế giới đã bước vào giai đoạn phát triển mới với việc thực hiện các mục tiêu phát triển Liên Hợp Quốc đến năm hai nghìn.
Thích ứng với cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Nhiều vấn đề mới đặt ra trên các diễn đàn quốc tế và khu vực, đòi hỏi có phương cách tiếp cận mới.
Hội nhập quốc tế sẽ tiếp tục là một nhiệm vụ quan trọng của Việt Nam.
Nhằm củng cố môi trường hòa bình, tranh thủ các nguồn lực cho phát triển toàn diện đất nước trên mọi lĩnh vực.

Cảm ơn Thứ trưởng đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa ông, hội nhập quốc tế có một vai trò vô cùng quan trọng trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trước đây thì chúng ta đẩy mạnh hội nhập kinh tế quốc.

xin chân thành cảm ơn thứ trưởng đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân
Cả các lĩnh vực. Vậy thì xin Thứ trưởng có thể cho biết là cảm nhận của mình về sự thay đổi này.
Trước năm 2013, khi mà chúng ta ra cái nghị quyết 22 về hội nhập quốc tế.
Thì hội nhập của chúng ta từ 2000, năm 2000 chúng ta đã có cái chủ trương là hội nhập về kinh tế quốc tế.
Lấy cái hội nhập kinh tế quốc tế làm nền tảng và cũng là cơ sở để chúng ta tiến hành mở rộng hội nhập quốc tế trên các lĩnh vực khác.
Thế thì sau 10 năm, hơn 10 năm chúng ta tổng kết lại thì thấy rằng là đất nước của chúng ta đã phát triển với một cái vị thế mới.
Với một cái tiềm lực mới và với một cái vị thế đối ngoại mới.
Cho nên chúng ta đã triển khai hội nhập không chỉ trong lĩnh vực kinh tế.
Mà chúng ta triển khai hội nhập cả trong lĩnh vực chính trị, an ninh, quốc phòng, văn hóa, xã hội, khoa học công nghệ, vân vân, tất cả các lĩnh vực khác.
Thế và cái nghị quyết 22 của Bộ Chính trị đó.
Đã xác định những nguyên tắc, những quan điểm chỉ đạo, phương châm cũng như lĩnh vực hội nhập quốc tế của chúng ta.
Chính vì thế mà chúng ta đã thiết lập về cấp gọi là tổ chức bộ máy.
Chúng ta lập ra một cái ban chỉ đạo quốc gia về hội nhập quốc tế.
Nhưng dưới ban chỉ đạo quốc gia hội nhập quốc tế chúng ta có 3 ban chỉ đạo liên ngành về hội nhập quốc tế.
Trong lĩnh vực chính trị an ninh quốc phòng do một Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh trực tiếp là đứng đầu.
Rồi là cái ban chỉ đạo hội nhập quốc tế trong lĩnh vực kinh tế thì do Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đứng đầu.
Còn ban chỉ đạo liên ngành về hội nhập quốc tế trong lĩnh vực văn hóa xã hội.
Một cái lĩnh vực khác thì do Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đứng đầu.
Như vậy là chúng ta có cái bộ máy tương đối hoàn thiện, hoàn chỉnh để mà chúng ta triển khai hội nhập trên các lĩnh vực khác.
Và nó bổ trợ giúp cho nhau hội nhập chính trị, an ninh quốc phòng.
Như tôi nói là tăng cường sự tin cậy và đan xen lợi ích với các đối tác.
Để qua đó thúc đẩy cái hợp tác trong lĩnh vực kinh tế và các lĩnh vực khác.
Nhưng mặt khác ấy, là hội nhập trong lĩnh vực kinh tế, xã hội, khoa học công nghệ và các lĩnh vực khác.
Nó sẽ tạo một cái sự đan xen lợi ích, cái nền tảng để chúng ta tiến hành cái hợp tác hay là hội nhập trong lĩnh vực chính trị an ninh quốc phòng.
Đảm bảo được chúng ta vừa giữ được môi trường hòa bình ổn định, vừa có cái môi trường thuận lợi bên ngoài.
Để tranh thủ tốt nhất cho phục vụ cho phát triển kinh tế cũng như là bảo vệ Tổ quốc.
Thưa ông, hội nhập quốc tế trong lĩnh vực chính trị an ninh đã góp phần đắc lực củng cố vững chắc môi trường hòa bình.
Thuận lợi cho sự phát triển, xử lý các thách thức an ninh từ sớm từ xa.
Và có thể nói rằng hội nhập trong lĩnh vực này là nền tảng cho hội nhập trong những lĩnh vực khác.
Vậy xin ông có thể đánh giá về ý nghĩa của kết quả của hội nhập quốc tế về chính trị, an ninh quốc phòng.
Sau 5 năm triển khai nghị quyết 22.
Có thể nói một cái kết quả bao trùm mà cũng là ý nghĩa bao trùm, đó là cái hội nhập trong lĩnh vực.
Chính trị, an ninh quốc phòng thời gian qua đã góp phần làm sâu sắc hơn quan hệ của ta với tất cả các đối tác.
Đồng thời đấy là nó cũng góp phần làm nâng cao sự tin cậy chính trị giữa ta với các đối tác.
Nâng cao cái tiềm lực quốc phòng an ninh của chúng ta và đồng thời nâng cao cái vị thế của Việt Nam.
Ở các tổ chức diễn đàn quốc tế.
Qua đó là góp phần tích cực vào cái việc duy trì môi trường hòa bình, ổn định.
Tranh thủ được cái nguồn lực bên ngoài phục vụ cho việc bảo vệ chủ quyền toàn vẹn lãnh thổ của chúng ta.
Cũng như là nâng cao vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Cái thứ hai đấy là hội nhập trong lĩnh vực chính trị, an ninh quốc phòng cũng là một cái tiền đề rất quan trọng.
Để chúng ta thu hút sự quan tâm của các đối tác.
Qua đó là nâng cao cái hiệu lực hội nhập trong các lĩnh vực kinh tế và văn hóa xã hội.
Và hội nhập trong lĩnh vực chính trị an ninh quốc phòng cũng là một cái quá trình.
Tập dượt để chúng ta hoàn thiện cái cơ chế bộ máy cũng như là nâng cao chất lượng cái nguồn nhân lực.
Để phục vụ cho cái hội nhập quốc tế toàn diện trên tất cả các lĩnh vực.
Trong cái hội nhập quốc tế, trong lĩnh vực chính trị, an ninh quốc phòng sẽ giúp cho chúng ta nâng cao được cái.
Thứ nhất là tăng cường được quan hệ, làm sâu sắc quan hệ với các đối tác quan trọng.
Nhất là các đối tác chiến lược, đối tác toàn diện, rồi các bạn bè truyền thống.
Qua đó là đảm bảo được cái môi trường hòa bình ổn định cho chúng ta.
Cái thứ hai đấy là cái hội nhập trong lĩnh vực này, nhất là trong phát huy.
Khi chúng ta phát huy được vai trò trong các tổ chức, các diễn đàn đa phương.
Thì cái uy tín và cái vị thế của chúng ta nâng rất cao.
Tất cả các đối tác đều muốn tăng cường quan hệ hợp tác với ta.
Tạo ra một cái sự đan xen lợi ích giữa ta với các đối tác.
Do đó nó cũng góp phần vào việc bảo vệ cái môi trường hòa bình ổn định.
Cũng như là chủ quyền toàn vẹn lãnh thổ của chúng ta.
Và cái cuối cùng cũng rất quan trọng, tức là qua cái hợp tác hội nhập quốc tế này.
Thì cái hợp tác quốc phòng và an ninh của ta với từng các cái đối tác trên các lĩnh vực cụ thể.
Sẽ góp phần rất quan trọng vào việc nâng cao cái tiềm lực quốc phòng cũng như an ninh của Việt Nam.
Do đó là trong những bối cảnh như vậy thì chúng ta sẽ góp phần vào việc.
Đẩy lùi những cái nguy cơ đối với đất nước của chúng ta.
Kể cả những nguy cơ truyền thống, an ninh truyền thống, những vấn đề an ninh phi truyền thống.
Và qua cái hợp tác quốc tế như vậy thì nó sẽ góp phần giảm thiểu tối đa.
Và tranh thủ được cái sự ủng hộ giúp đỡ của bạn bè quốc tế cho cái sự nghiệp phát triển và bảo vệ Tổ quốc của chúng ta.
Xin ông cho biết tầm quan trọng của việc giữ được hòa bình, ổn định.
Để có thể tận dụng cũng như là phát huy những lợi ích mà hội nhập quốc tế mang lại?
Như tôi đã nói là hội nhập trong lĩnh vực chính trị, an ninh, quốc phòng là tạo cái điều kiện rất thuận lợi.
Để chúng ta duy trì được môi trường hòa bình ổn định.
Đây là cái điều kiện rất quan trọng để chúng ta có thể phát triển.
Trong cái bối cảnh tình hình thế giới và khu vực nó đang diễn biến rất là nhanh và phức tạp hiện nay.
Ngược lại, khi chúng ta đã tham gia hội nhập trong lĩnh vực này.
Thì chúng ta cũng đóng góp vào cái việc duy trì hòa bình ổn định chung của cả khu vực và thế giới.
Và chính vì thế mà cái vị thế của đất nước chúng ta ở trong khu vực cũng được nâng cao.
Sự quan tâm của cộng đồng quốc tế đối với Việt Nam cũng nâng cao.
Và qua đó nó củng cố thêm, vững chắc thêm.
Cái vị trí của chúng ta và nó tạo ra cái nền tảng mà chúng ta đã có một cái phương châm từ rất lâu rồi.
Tức là bảo vệ đất nước từ khi còn rất sớm, từ xa.
Và khi chúng ta chưa gặp nguy.
Thì lúc đó là cái hội nhập quốc tế trong lĩnh vực chính trị an ninh quốc phòng.
Sẽ giúp chúng ta có được cái vị trí tốt như vậy trong cái quá trình hội nhập và phát triển của chúng ta.
Là thành viên của cộng đồng quốc tế, Việt Nam phải chấp nhận luật chơi chung.
Chúng ta không thể hành động đơn phương mà không tính đến lợi ích của những nước khác.
Vừa hợp tác vừa đấu tranh, tất nhiên sẽ không tránh khỏi sự va chạm với những nước khác.
Vậy thì phương châm xử lý của chúng ta trong những tình huống như thế này là gì, thưa Thứ trưởng?
Thực ra thì trong hội nhập quốc tế thì luôn luôn là trong quan hệ với các đối tác.
Và cũng như hội nhập quốc tế nói chung, không chỉ trong lĩnh vực chính trị an ninh quốc phòng.
Trong tất cả các lĩnh vực.
Khi quan hệ với các đối tác thì đều có những cái điểm đồng.
Có những lĩnh vực mà hai bên cùng chia sẻ với nhau, nhưng mà cũng có những khác biệt.
Nguyên tắc chung của các nước chứ không phải là chỉ của chúng ta.
Nhưng mà chúng ta trong cái bối cảnh chúng ta triển khai cái đường lối đối ngoại độc lập tự chủ.
Đa phương hóa, đa dạng hóa thì chúng ta rất đề cao cái phương châm là vừa hợp tác vừa đấu tranh.
Nhưng mà phải nói rằng là hợp tác là để tiếp tục phát huy những cái điểm đồng trong quan hệ với các nước.
Ví dụ chẳng hạn, trong quan hệ của ta với các đối tác hiện nay đấy là cái thúc đẩy cái tự do hóa thương mại dựa trên luật lệ.
Làm sao chúng ta cần phải hợp tác với các đối tác để làm sao duy trì được một cái trật tự thương mại tự do mở.
Để mà chúng ta tiếp cận cái thị trường của nhau, cùng nhau phát triển.
Nhưng đồng thời trong quá trình này thì cũng có những cái xu hướng.
Có những cái trào lưu mà muốn là bảo hộ.
Bảo hộ mậu dịch, đóng cửa thị trường, vân vân.
Thì cái đó là chúng ta cũng phải hợp tác với các đối tác, các cái nước khác.
Để cùng làm sao là giảm thiểu cái chủ nghĩa bảo hộ, thúc đẩy cái tự do thương mại.
Bởi vì cái tự do thương mại nó sẽ đem lại lợi ích cho các cái quốc gia.
Thì đấy là những cái rất quan trọng, những nguyên tắc rất căn bản.
Ngoài ra đấy, trong hợp tác trong quan hệ quốc tế này thì cũng không phải chỉ trong kinh tế.
Mà trong các lĩnh vực khác nó cũng có những cái điểm khác biệt.
Nó khác biệt kể cả trong những cái suy nghĩ văn hóa hoặc là truyền thống khác nhau.
Thì cái này chúng ta hội nhập quốc tế là để chúng ta phát huy giữ vững cái bản sắc văn hóa dân tộc.
Và có thể nó khác với các cái nước khác.
Nhưng mà chúng ta truyền bá được cái hình ảnh của chúng ta ra bên ngoài.
Thì như vậy các nước khác cũng phải chấp nhận trong một cái xu thế thế giới hội nhập hiện nay.
Họ chấp nhận là phải tôn trọng cái bản sắc văn hóa của các quốc gia khác.
Trong đó có Việt Nam của chúng ta cũng vậy thôi.
Tôn trọng cái thể chế chính trị của nhau.
Tất cả những cái này đều là cái mà chúng ta phải đấu tranh để mà duy trì và giữ vững được cái bản sắc dân tộc của chúng ta.
Nhưng đồng thời cũng giữ vững được những cái nguyên tắc của chúng ta trong cái quan hệ quốc tế.
Đảm bảo làm sao là chúng ta vừa hội nhập cùng có lợi.
Nhưng mà những cái khác biệt thì giảm thiểu nó xuống.
Đấu tranh để giảm thiểu xuống nhưng mà không đi đến đổ vỡ.
Tránh làm sao trong quan hệ quốc tế của chúng ta hiện nay.
Cái xu thế chúng ta là hợp tác đấu tranh với nhau nhưng mà không đi đến đổ vỡ.
Hay là đối đầu với nhau.
Mà cùng hợp tác đấu tranh với nhau để làm sao duy trì được một cái trật tự thế giới dựa trên luật lệ.
Trên pháp luật quốc tế mà các nước đều tôn trọng, bảo vệ để làm sao chúng ta có thể cùng có được cái môi trường hòa bình ổn định.
Cùng có được cái lợi ích tham gia trong cái hội nhập phát triển thương mại với nhau.
Xin cảm ơn những chia sẻ của Thứ trưởng và một lần nữa cũng cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Quý vị vừa theo dõi tiểu mục Chuyện Việt Nam.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị khán giả cùng đến với tiểu mục Việt Nam yêu thương. You've just watched Vietnam Stories, Amazing Vietnam.
Là một sự kiện thể thao lớn mang tầm thế giới, nên giải đua đã được thành phố Hà Nội đề xuất và Thủ tướng Chính phủ thông qua, đồng ý cho Hà Nội tổ chức giải đua này.
Nhiều khó khăn trong quá trình chuẩn bị, nhưng với nỗ lực của lãnh đạo và chính quyền thủ đô, giải đua F1 với nhiều nét khác biệt đang được gấp rút chuẩn bị.
Để sớm phục vụ người đam mê tốc độ Việt Nam và thế giới. Cái giải đua này thì nó không chỉ.

Dân, cho mọi thế hệ, kể cả những người trẻ tuổi, kể cả học sinh cho đến người già có thể được thưởng thức cái giải đua này. Đã mở cửa và hội nhập nhiều năm, hình ảnh thủ đô vì hòa bình, ngàn năm văn hiến đã được bạn bè quốc tế biết đến.
Tuy nhiên, đăng cai tổ chức F1 sẽ là một cơ hội quảng bá tuyệt vời bởi giải đua sẽ thu hút hàng trăm triệu người theo dõi trực tiếp.
Và quan trọng hơn, năm nào giải đua cũng diễn ra. Chúng ta sẽ có được trên bản đồ thế giới mà mỗi một giải đua có hàng như hiện nay năm 2018 thì có trên 400 triệu người xem truyền hình trực tiếp.
Và cái giải đua này thì nó lại được diễn ra quanh năm.
Chính vì vậy đây là một cái dịp mà để chúng ta quảng bá hình ảnh của Việt Nam, hình ảnh của Hà Nội ra thế giới.
Để trên cơ sở đó giúp cho thế giới người ta sẽ có một cái nhìn mới về Việt Nam, về Hà Nội.
Và cũng thông qua đây để chúng ta thu hút khách du lịch, thu hút đầu tư.
Và chúng ta tạo ra một cái thị trường.
Rất nhiều các cái ngành dịch vụ mới phục vụ chất lượng cao, phục vụ cho cái giải đua này.
Sau lễ khởi công đường đua, sự kiện ra mắt và chạy thử xe F1 đã diễn ra và thu hút hàng vạn người tham gia.
Đăng cai giải đua công thức 1 hứa hẹn sẽ mang đến cho người hâm mộ trong nước và thế giới nhiều điều thú vị.
Bởi những nét khác biệt mà chỉ riêng giải đua Hà Nội mới có.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình tiếp theo. Goodbye and see you again next week.